các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bùi Thị Hồng Giang, luật sư, giám đốc công ty luật trách nhiệm hữu hạn Bùi Gia và Cộng sự, trụ sở chính tại thành phố Hà Nội và chi nhánh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hà Duy Tuấn, kinh doanh tự do.
Lê Thanh An, trú tại phường Phú Thuận, quận 7, tp Hcm. 5.
Bùi Trung Kiên, chú tại phường Thảo Điền, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyễn Ngọc Triệu trú tại xã Đại Đồng, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Cả 6 bị can đều bị khởi tố về tội.
Lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản quy định tại Điều 355 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi, bổ sung năm hai nghìn mười.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, các cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định.
Lệnh nêu trên đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để, mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản.
Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh.
Long vừa mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Mộng Xuyên, sinh năm 1984, trú tại quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ năm 2017 đến năm 2019, Xuyên làm giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư.
Và xây dựng thương mại dịch vụ Phương Quyên có trụ sở tại quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Trong khoảng thời gian này, với hành vi gian dối của mình, Xuyên đã thực hiện liên tiếp 4 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Làm giả, sử dụng tài liệu giả của Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Long và Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Để giao cho công ty được khai thác sử dụng một đoạn hành lang an toàn đường bộ trên tuyến quốc lộ 1.
Thuộc thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long. Tổng số tiền Xuyên lừa đảo chiếm đoạt lên đến gần 8 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Mộng Xuyên 15 năm 9 tháng tù giam về các tội danh trên.
Thưa quý vị, sau một thời gian tạm lắng gần đây thì nhiều đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng hình thức giao dịch qua các cuộc điện thoại có dấu hiệu gia tăng.
Trong đó thì nhiều đối tượng giả danh cơ quan chức năng hoặc cho vay tiền với lãi suất thấp, lời mời hấp dẫn.
Để nhiều người sập bẫy. Trước thực trạng này thì cơ quan chức năng khuyến cáo người dân cần cảnh giác với những.
Cuộc điện thoại lừa đảo. Ghi nhận của phóng viên thời sự tại thành phố Hạ Long của tỉnh Quảng Ninh.
Bị can Lưu Bá Ngọc sinh năm 1996 tại thành phố Hạ Long vừa bị bắt về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo báo cáo vụ việc, Ngọc quen với Ngô Sĩ Hiệp khi cùng bị nhốt tại trại tạm giam công an tỉnh Hải Dương.
Sau khi ra tù, không có công ăn việc làm, Ngọc đã nảy sinh ý định gọi điện thoại cho người thân của Hiệp để lừa một khoản tiền.
Vừa qua, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Hạ Long đã bóc rỡ đường dây lừa đảo.
Với phương thức cho vay tài chính.
Với số tiền chiếm đoạt lên tới gần 700 triệu đồng, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã khởi tố đối với 4 đối tượng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thấy vay tiền với lãi suất thấp, thủ tục nhanh, đơn giản, người đàn ông này không ngần ngại chuyển số tiền 550.000 đồng.
Để làm hồ sơ vay vốn. Đây chỉ là một trong số 1.632 bị hại sập bẫy trong đường dây này.
Khi đang ở nhà, có một cái số điện thoại lạ gọi cho tôi, tư vấn về cái việc là tôi có nhu cầu vay tiền không.
Tôi có nhu cầu vay 10 triệu cho cái việc tiêu xài cá nhân thôi.
Sau đó thì nhân viên có hướng dẫn cho tôi là muốn vay tiền thì phải có làm một cái thủ tục hồ sơ.
Có tin tưởng là người tư vấn là gửi cho tôi một số tài khoản, tôi có chuyển vào là hơn 500.
Được mấy ngày sau tôi gọi điện lại thì số điện thoại nó thuê bao và tôi không liên lạc nữa.
Việc này là không phải là chỉ riêng tôi là bị lừa mà bạn bè của tôi, một số người vẫn bị lừa.
Vẫn là những chiêu trò giả.
Nhưng các đối tượng lừa đảo đã không yêu cầu chuyển số tiền lớn mà chia nhỏ số tiền chuyển khoản.
Tuy nhiên, nạn nhân của những vụ lừa đảo này thì lên tới hàng trăm, thậm chí hàng nghìn người.
Chỉ tính từ đầu năm 2021 đến nay, Công an thành phố Hạ Long đã triệt phá 9 vụ với 11 bị can.
Thế nhưng do sự chủ quan và thiếu cảnh giác, đề phòng của một bộ phận người dân vẫn dễ dàng để các đối tượng xấu lợi dụng.
Cơ quan công an và các cơ quan chức năng.
Khi mà gọi hoặc mời người dân lên thì chúng tôi đều có gửi giấy mời, giấy triệu tập và làm việc tại trụ sở của các cơ quan.
Nên khuyến cáo người dân đối với những cái việc mà gọi điện qua điện thoại là chúng ta không hợp tác và không nghe theo cái dẫn dắt của các đối tượng.
Ngoài ra thì còn đối với lừa đảo lợi dụng ở trên cái vay tiền ở trên các cái ứng dụng ở trên mạng xã hội.
Thì cũng để khuyến cáo người dân là đối với những thủ đoạn như thế thì chúng ta không nên vào những cái trang như thế.
Bởi chúng ta truy cập vào những đường link đó thì tài khoản ngân hàng sẽ tự bị rút và cái việc mà truy thu nó rất khó khăn.
Lực lượng công an đã và đang tập trung triệt phá các vụ án lừa đảo.
Trong đó có nhiều vụ án chiếm đoạt tài sản qua hình thức gọi điện thoại.
Tuy nhiên, mỗi người dân cũng cần tỉnh táo khi tiếp nhận các cuộc gọi liên quan đến chuyển tiền hoặc vay vốn, tránh trở thành các con mồi cho đối tượng lừa đảo.
Tại Nghệ An, Công an thành phố Vinh vừa khởi tố vụ án, khởi tố 24 bị can về các tội danh đánh bạc và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, làm rõ số tiền đánh bạc hơn 1.500 tỷ đồng.
Cầm đầu đường dây đánh bạc qua mạng tại Nghệ An là đối tượng Nguyễn Trọng Linh, sinh năm 1990, trú tại huyện Nam Đàn.
Còn Nguyễn Quốc Sơn sinh năm 1985, trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế là đối tượng cầm đầu, điều hành toàn bộ đường dây đánh bạc lớn.
Quá trình bắt giữ, cơ quan công an đã thu giữ 2 xe ô tô, 3 máy tính, 5 máy tính bảng, 37 điện thoại di động, 7 thẻ ATM và 5 tỷ 368 triệu đồng tiền mặt.
Phong tỏa đối với 9 tài khoản ngân hàng để tiếp tục điều tra làm rõ.
Bước đầu xác định tổng số tang vật trong đường dây tham gia đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá từ tháng 5 năm 2021 đến ngày 20 tháng 10 năm 2021 là hơn.
1.500 tỷ đồng.
Đoàn kiểm tra liên ngành của thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa tiến hành kiểm tra phát hiện xử lý một cơ sở cắt tóc gội đầu hoạt động trái phép bất chấp các quy định về việc phải tạm dừng để phòng chống dịch.
Đó là salon tóc Nam Tuyết Trinh ở số 42A đường Lý Tự Trọng, phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tại thời điểm kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện cơ sở đang có ba nữ nhân viên phục vụ ba khách nam trong phòng kín.
Tất cả đều không tuân thủ quy định 5K về phòng chống dịch.
Khi đoàn kiểm tra đến thì tất cả bỏ trốn vào khu vực nhà vệ sinh của salon.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành lập biên bản ghi nhận sự việc, đồng thời tạm giữ giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh của cơ sở để tiếp tục xử lý theo quy định.
Ngoài ra, đoàn kiểm tra cũng lập biên bản xử lý vi phạm hành chính đối với các cá nhân có mặt tại salon tóc nói trên vi phạm quy định phòng chống dịch.
Thời gian qua thì các tỉnh miền Tây Nam Bộ bất ngờ trở thành điểm nóng về tình hình dịch.
Bệnh covid 19 khi tỷ lệ người mắc covid 19 trở về địa phương cao.
Cùng với đó là số ca mắc trong cộng đồng tăng đột biến đã khiến nhiều địa phương đổi màu từ vùng xanh thành vùng cam, vùng đỏ.
Trước tình hình đó, các địa phương đã chủ động triển khai nhiều biện pháp ứng phó với Covid-19.
Tuy nhiên, điểm chung là ưu tiên giải pháp căn cơ đẩy nhanh chiến dịch tiêm vaccine.
Tại tỉnh Bạc Liêu, từ tối ngày 10 tháng 11, các hàng quán ở tỉnh Bạc Liêu, nhất là các hàng quán phục vụ ăn uống tại chỗ.
Và kinh doanh đồ uống có cồn đã không được hoạt động sau 21 giờ.
Hiện số ca mắc hàng ngày tại Bạc Liêu hiện chưa có dấu hiệu giảm xuống.
Trong 24 giờ qua, toàn tỉnh Bạc Liêu ghi nhận hơn 230 ca mắc mới COVID-19.
Trong đó có nhiều ca mắc trong cộng đồng và không rõ nguồn lây.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu yêu cầu Sở Y tế chủ trì phối hợp với Ủy ban nhân dân cấp huyện.
Tiếp tục tăng cường năng lực thu dung, chăm sóc, điều trị F0, nhất là kế hoạch đảm bảo đáp ứng về giường hồi sức cấp cứu.
Toàn thành phố Cần Thơ từ 0 giờ sáng nay 11 tháng 11 đã áp dụng cấp độ phòng chống dịch COVID-19 ở cấp 3.
Tức là vùng cam, vùng nguy cơ cao.
Đặc biệt trên địa bàn thành phố Cần Thơ có 8 phường xã phải áp dụng cấp độ 4, tức là vùng đỏ, vùng nguy cơ rất cao.
Từ đầu tháng đến nay, tình hình dịch bệnh tại Cần Thơ vẫn phức tạp.
Chỉ tính riêng trong một tuần qua, thành phố đã ghi nhận thêm 2.600 ca mắc mới.
Trong đó mỗi ngày đều ghi nhận hàng trăm ca và có nhiều ca trong cộng đồng.
Thành phố Cần Thơ cũng đã phải tổ chức lại vận tải hành khách đường bộ.
Kể từ giờ hôm nay, xe buýt, taxi, xe hợp đồng, xe du lịch, xe vận chuyển học sinh sinh viên.
Sẽ hoạt động không vượt quá 50% số xe và thực hiện giãn cách chỗ ngồi trên xe.